Vào các dịp cao điểm, hành khách tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất tăng đột biến.
Và đây cũng là thời điểm mà một số lái xe lợi dụng tình trạng cung không đủ cầu.
Để chặt chém giá cước taxi.
Tuy nhiên, cũng trong cao điểm, các chuyến xe buýt ra vào sân bay lại luôn trống ghế.
Sở dĩ tồn tại điều này không chỉ vì thói quen của hành khách.
Mà còn là bất cập trong đón trả của tuyến xe buýt này.
Và liệu việc điều chỉnh những bất cập của chuyến xe buýt có giúp giải quyết được tình trạng bát nháo ở sân bay hay không?
Trước hết, để giải quyết nạn chặt chém tranh giành xe làm lộn xộn.
Mất an ninh trật tự tại sân bay Tân Sơn Nhất mà dư luận hiện nay đang rất bức xúc và quan tâm.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã cùng với các cơ quan đơn vị liên quan.
Đề ra nhiều biện pháp khi cao điểm hành khách tăng đột biến.
Đối với ngoài sân bay thì các lực lượng như thanh tra giao thông của Sở Giao thông.
Trung tâm hạ tầng đường bộ và công an thành phố.
Công an quận Tân Bình sẽ tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Ở phía trong sân bay thì chúng tôi đề nghị là cảng vụ hàng không sân bay miền Nam.
Và sân bay Tân Sơn Nhất là tăng cường kiểm soát và xử lý.
Trong trường hợp quá tải, đông quá có thể chuyển sang làn đường C.
Và thậm chí là sẽ chuyển vào cái làn đường B để đi.
Hai, ngay cả cái trạm thu phí 10.000 đồng.
Trước khi ra sân bay đó, nếu trong trường hợp mà đông dồn ứ thì cũng có thể là chúng tôi đề nghị là cho xả trạm đó.
Đối với bến trạm xe buýt trong khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông Võ Khánh Hưng, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng chỉ ra những bất cập hạn chế thiếu sót.
Trong đó có cả vấn đề chủ quan và khách quan.
Cụ thể hiện nay, chỉ có một trạm xe buýt duy nhất nằm bên phần ga quốc tế.
Trong khi đó tại khu vực ga trong nước mới là điểm thường xuyên có lượng lớn hành khách.
Nếu chọn xe buýt để di chuyển thì hành khách trải qua quãng đường dài 380 m mới có thể đón xe.
Việc phải mang theo hành lý đi bộ đoạn đường dài như vậy sẽ gây mệt mỏi bất tiện cho người dân.
Chưa kể bản thông tin giới thiệu điểm đón xe buýt cũng đang có nhiều hạn chế.
Xe buýt thì hồi giờ do là cô không biết địa chỉ, không quen thuộc đường nên cô ít khi không có đi xe buýt được.
Nhằm hướng tới người dân biết và chọn sử dụng xe buýt tại sân bay.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng đã cử nhân viên tới khu vực cửa ra của ga quốc nội để tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Kế đến sẽ là tăng cường các bản chỉ dẫn hướng dẫn tại khu vực này.
Chúng tôi đã đề nghị với sân bay Tân Sơn Nhất là tạo điều kiện để cho hai tuyến xe buýt.
Này là có chỗ dừng đậu ở gần vị trí của ga quốc nội để nhằm giúp cho hành khách có thể là dễ dàng để là đón xe để đi.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc tăng cường chuyến và có thêm trạm xe buýt tại ga quốc nội.
Chỉ có thể giảm bớt được phần nào ủng tắc tại sân bay mà thôi.
Hiện nay thói quen một bước tới nhà trong quan niệm của người dân là khá phổ biến.